Trước tiên, kính mời quý vị cùng theo dõi phần điểm lại những nội dung tin tức đáng chú ý trong tuần qua. Nhờ thực hiện quyết liệt nhiệm vụ kép, vừa phòng chống dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế xã hội, tình hình kinh tế của thành phố qua 8 tháng đầu năm đang.
Có dấu hiệu phục hồi, tổng kim ngạch xuất khẩu ước đạt 28,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 4%, chỉ số sản xuất công nghiệp ước tăng 2%, bốn ngành công nghiệp trọng yếu ước tăng 2,5%. Tổng thu ngân sách nhà nước ước đạt 220.800 tỷ đồng, đạt 54% dự toán.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đề nghị các sở ngành địa phương tiếp tục đôn đốc giải ngân vốn đầu tư công, góp phần thúc đẩy kích cầu kinh tế, tăng trưởng tổng sản phẩm trên địa bàn GRDP.
8 tháng đầu năm, thành phố đã giải ngân vốn đầu tư công đạt gần 21.300 tỷ đồng, đạt 50,5% tổng kế hoạch vốn.
Do ảnh hưởng kéo dài của dịch bệnh COVID-19, Sở Du lịch thành phố cho biết, tính đến giữa tháng 8 năm 2020 đã có từ 90% đến 95% số doanh nghiệp lữ hành phải ngừng hoặc tạm ngừng hoạt động.
Công suất phòng giảm 91,5%, có tới 61% lao động nghỉ việc hoặc tạm nghỉ không lương.
Hiện mỗi ngày doanh nghiệp lữ hành đang hoạt động có số tour du lịch chỉ đạt 3 5% so với dự kiến.
Ngành du lịch đề ra kịch bản nếu dịch chấm dứt sớm sẽ tiến hành kích cầu nội địa trên cơ.
Sở kết nối các doanh nghiệp lữ hành, khách sạn, vận chuyển, các điểm tham quan để có những sản phẩm mới.
Nếu dịch kéo dài, tập trung giải pháp tái cơ cấu doanh nghiệp, đào tạo nhân lực du lịch, định hướng lại thị trường khách du lịch, xây dựng các sản phẩm mới.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa đề nghị Bộ Quốc phòng có ý kiến thống nhất về chủ trương lập hồ sơ di tích lịch sử địa đạo Củ Chi.
Để trình UNESCO ghi vào danh mục di sản thế giới.
Di tích địa đạo Củ Chi đã được Thủ tướng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt với những giá trị nổi bật về lịch sử, văn hóa, khoa học, thẩm mỹ và tính sáng tạo.
Đây là căn cứ cách mạng có giá trị lịch sử đặc biệt, là công trình khoa học quân sự cần được bảo tồn.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho rằng di tích đáp ứng các tiêu chí như có giá trị nổi bật toàn cầu, tính toàn vẹn và tính xác thực.
Theo tiêu chí hướng dẫn thực hiện Công ước Di sản Thế giới của UNESCO.
Sở Xây dựng.
Phố cho biết, 8 tháng đầu năm 2020, trên địa bàn có 504 công trình vi phạm về trật tự xây dựng.
Cụ thể, sai phép 211 trường hợp, không phép 293 trường hợp, chiếm 58% tổng số vi phạm.
So với 6 tháng đầu năm 2019, bình quân tỷ lệ số vụ vi phạm mỗi ngày đã giảm hơn 77.
Sở Xây dựng tiếp tục tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố điều chỉnh cục bộ một số nội dung của quy chế quản lý quy hoạch.
Kiến trúc đô thị chung của thành phố và quy chế quản lý quy hoạch, kiến trúc đô thị khu vực, bảo đảm đúng quy định pháp luật.
Hướng dẫn Ủy ban nhân dân các quận huyện ra soát quy hoạch, xác định địa bàn trọng điểm mà quy hoạch cũ không còn phù hợp.
Với tình hình phát triển của địa phương để điều chỉnh và định hướng phát triển cho phù hợp.
Sau khi liên tục phát hiện hàng loạt vụ buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng nhái không rõ nguồn gốc, xuất xứ với quy mô lớn.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã chính thức công bố đường dây nóng của Ban chỉ đạo 389.
Trường hợp các tổ chức, cá nhân có tin báo hoặc phản ánh về các vụ việc, hãy liên lạc trực tiếp đến đường dây nóng của Ban chỉ đạo 389 tp hcm.
theo số điện thoại hai mươi tám ba mươi chín ba trăm hai mươi hai bốn trăm chín mươi một
Liên tục những công trình hạ tầng giao thông trọng điểm được thành phố Hồ Chí Minh đầu tư bằng ngân sách nhà nước.
Hoặc qua các hình thức mời gọi đầu tư, hướng đến mục tiêu chung, thúc đẩy giao thông phát triển.
Kéo giảm ung tắc, giảm tai nạn ở những khu vực nút giao cửa ngõ, trọng điểm.
Kết quả thực tế cho thấy tình hình trật tự an toàn giao thông nhiều nơi đã có bước chuyển biến tích cực.
Mạng lưới giao thông đi lại thuận tiện và dần thông suốt hơn.
Tuy nhiên, đầu tư giải pháp công trình, hạ tầng giao thông là chưa đủ.
Để kéo giảm bền vững số vụ tai nạn, đặc biệt là tình trạng vi phạm trật tự giao thông.
Ngành quản lý giao thông thành phố đã chỉ ra điều cần thiết là phải thực hiện kết hợp.
Giữa đầu tư hạ tầng giao thông gắn với giải pháp phi công trình.

tháng ba năm hai nghìn mười chín
tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Đánh dấu cột mốc đối với công tác quản lý trật tự giao thông.
Khi thành phố bắt đầu triển khai công tác xử phạt hành chính.
Đối với những hành vi vi phạm quy định về trật tự an toàn giao thông.
Tại 14 tuyến đường khu vực trung tâm thành phố.
Tiêu biểu như Lê Duẩn, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Điện Biên Phủ, Hai Bà Trưng, v v.
Dữ liệu hình ảnh được trích xuất từ hệ thống camera giám sát trên đường.
Từ đó, những lỗi phổ biến như dừng đổ xe không đúng nơi quy định.
Đi vào đường cấm, giờ cấm, nhanh chóng bị lực lượng chức năng ghi nhận.
Và tiến hành quy trình xử phạt theo quy định. Tôi thì thường hay đi vào trong thành phố thì thấy cái thành phố mình nó có những cái giờ đặt camera mà có hình thức xử phạt nguội. Thứ nhất là.
Cái tình hình giao thông nó đỡ hơn, mọi người chấp hành tốt hơn. Còn trước thì chưa có cái mấy camera đó thì ví dụ như nhiều khi mà mình phạm lỗi nhưng mà mình không biết, nhưng mà có cái camera đó là mình có thể coi là lý do tại sao mình phạm lỗi, phạm lỗi lúc nào.
Tôi cũng thấy là rất là hay.
Nó hạn chế được một số cái vấn đề mà tài xế, anh em tài xế chạy rồi dừng đỗ vô tội vạ.
Làm cho cái mật độ giao thông có những cái tuyến đường mà làm cho ảnh hưởng.
Giao thông nó bị kẹt này kia.
Theo quy định, hình ảnh phương tiện vi phạm giao thông sẽ được chuyển dữ liệu.
Cho đơn vị chức năng là.
Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt và trước đây là thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Tiến hành xác minh, lập biên bản vi phạm và xử phạt theo quy định.
Trường hợp không chấp hành, thông tin phương tiện vi phạm được gửi đến cục đăng kiểm.
Phối hợp xử lý chặn đăng kiểm theo quy định tại Nghị định 100 của Chính phủ.
Đối với quy trình mà khi mà chủ phương tiện hoặc là người điều khiển phương tiện.
Khi mà nhận được cái thông báo sẽ đến thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Thì đến đây thì chúng tôi sẽ cho chủ phương tiện hoặc là người điều khiển phương tiện.
Xem lại clip hình ảnh vi phạm và sau đó thì chúng tôi sẽ xác lập.
Một cái biên bản làm việc giữa hai bên.
Phương tiện vào đăng kiểm thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm tra trên hệ thống.
Xe nào mà nằm trong danh sách mà xe bị vi phạm xử phạt hành chính.
Thì chúng tôi sẽ thông báo, tiến hành thông báo cho các chủ phương tiện.
Nếu mà chủ thông phương tiện mà có nhu cầu thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm định.
Và khi mà xe mà kiểm định đạt thì chúng tôi sẽ chỉ được.
chúng tôi sẽ giữ chỉ được cấp tạm là mười năm ngày tạo điều kiện cho chủ phương tiện
Để đi đóng phạt và gửi các cái bằng chứng đã đóng phạt về cho cơ quan đăng kiểm để xóa cảnh báo.
Đây cũng là cái điểm mà rất là khác biệt và cũng là điểm mở của cái nghị định 100.
Qua hơn nửa năm triển khai thực hiện các giải pháp xử phạt vi phạm thông qua hình ảnh.
Tình hình giao thông tại 14 tuyến đường trọng điểm đã có chuyển biến tốt hơn.
Nhiều hành vi vi phạm, nhất là tình trạng dừng.
Đậu xe tùy tiện đã giảm hẳn. Cụ thể trên đường Điện Biên Phủ giảm 60.
Đường Trường Sơn giảm 42%, đường Nguyễn Thái Học giảm 60%, đường Lê Duẩn giảm 62.
Lực lượng chức năng ghi nhận 1.559 ô tô vi phạm, trong đó 265 trường hợp đã nộp phạt.
Kết quả này góp phần cải thiện tình hình giao thông và nâng cao năng lực thông hành trên các tuyến đường.
Đặc biệt, nâng cao ý thức tự giác chấp hành luật giao thông của người lái xe.
Tới đây, Sở Giao thông Vận tải đang nghiên cứu.
Để tăng thêm 8 đến 10 tuyến gắn camera tại khu trung tâm, những nơi có tình hình giao thông phức tạp.
Vì công tác xử lý vi phạm qua hình ảnh thời gian qua, cơ quan chức năng nhận định.
Đây là giải pháp giúp ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
Tuy nhiên, việc phạt nguội gặp một số khó khăn bởi hệ thống giám sát xử lý vi phạm.
Chưa được bao phủ toàn thành phố, mà chỉ qua một hình thức là cảnh báo ngăn chặn kiểm định.
Trên chương trình quản lý kiểm định của Cục Đăng kiểm.
Nghiên cứu, bổ sung hoàn thiện pháp lý liên quan đến công tác xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Là những giải pháp đang được lực lượng chức năng tp hcm kiến nghị.
Xử phạt nguội qua camera đã phát huy hiệu quả.
Cùng với đó, hành lang pháp lý, xử phạt đối với hành vi xe dù bến cóc.
Đã được điều chỉnh, thay thế, bổ sung theo hướng siết chặt, xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Giúp cho công tác kiểm tra, chấn chỉnh tình trạng xe khách đón trả khách bát nháo.
Tại khu vực trung tâm thành phố dần đi vào khuôn khổ.
Nghị định số 10 năm 2020 của Chính phủ quy định về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải.
Bằng ô tô có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 và thông tư số 12 của Bộ Giao thông Vận tải.
Hướng dẫn thực hiện quy định về tổ chức, quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô.
Và dịch vụ hỗ trợ vận tải đường bộ được kỳ vọng là công cụ hữu hiệu.
Chấn chỉnh tình trạng xe dù bến cóc hiện nay.
Xung quanh nội dung này, chương trình đã có cuộc trao đổi ngắn với ông Đàm Phan Phát.
Phó Chánh Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
ngày hai mươi năm tháng mười hai nghìn mười sáu và thông báo số năm mươi tám ngày hai mươi năm tháng một hai nghìn mười bảy của ủy ban nhân thành phố
Đã có nhiều văn bản giao trách nhiệm cụ thể cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện chịu trách nhiệm chính, như là chương trình hành động số 14, chương trình hành động thành ủy ngày 25 tháng 10 2016 và thông báo số 58 ngày 25 tháng 1 2017 của Ủy ban nhân dân thành phố và văn bản 7041 VBDT ngày 31 tháng 5 2017 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Như vậy thì cho thấy thành phố đã rất quan tâm và quyết liệt trong cái việc lập lại.
An ninh trật tự, an toàn giao thông trong hoạt động vận tải hành khách.
Khi chỉ đạo và giao trách nhiệm cụ thể như những văn bản đã nêu trên.
Riêng thì chức năng theo chức năng nhiệm vụ.
Mà thanh tra Sở Giao thông Vận tải vẫn thường xuyên tăng cường cái công tác phối hợp.
Với các lực lượng chức năng và thanh kiểm tra độc lập.
Xử lý vi phạm cho hoạt động vận tải hành khách theo thẩm quyền.
Từ đầu năm 2020 đến nay thì đã phát hiện và lập biên bản 1.536 vụ.
Vi phạm trong hoạt động vận tải hành khách với số tiền là 2 tỷ 427 triệu đồng.
Một số thành quả như ví dụ như về cái vị trí mà đón trả khách ngay chân cầu vượt Bình Phước.
Cũng như nút giao An Phú, ngay chân cầu Bà Vạt ở địa bàn quận 2, Thủ Đức, quận 9.
Thì đã được kéo giảm thấy rõ rệt.
Tuy nhiên, mặc dù thanh tra sở thì trong chức năng nhiệm vụ thẩm quyền.
Trong cái tuần tra xử lý vi phạm, khi phát hiện hành vi mà dừng đỗ xe không đúng quy định.
Những nhà xe chờ để hô lên xuống khách thì các tài xế thường đối phó bằng cách cho xe nổ máy.
Và khi thấy bóng dáng lực lượng thanh tra tới kiểm tra thì họ sẽ bỏ chạy.
Thì lực lượng thanh tra không có chức năng rượt đuổi.
Và mặt khác thì xe bỏ chạy thì dễ gây mất an toàn giao thông.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về những kế hoạch giải pháp mà thanh tra sở sẽ triển khai.
Chấn chỉnh tình trạng xe dù bến cóc dựa trên quy định tại Nghị định số 10 năm 2020.
Và thông tư số 12 mới được ban hành ạ?
Căn cứ theo quy định mới như Nghị định 10 và Thông tư 12.
Cùng với Nghị định 100 2019, thanh tra Sở Giao thông sẽ tăng cường kiểm tra độc lập.
Và phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an các quận huyện tăng cường kiểm tra.
Xử lý triệt để cái hành vi trong hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Hình thức triển khai thì là thanh tra sở sẽ thường xuyên xây dựng các kế hoạch chuyên đề.
Hoặc mở các đợt cao điểm tập trung chuyên đề xử lý các hành vi về.
Trong hoạt động vận tải hành khách, đặc biệt trong các dịp lễ Tết.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng chức năng của quận huyện.
Tăng cường kiểm tra, xử lý các điểm có hoạt động đón trả khách.
Không đảm bảo an ninh trật tự.
Nếu có các thông tin phản ánh về hoạt động vận tải hành khách.
Mất an ninh trật tự, an toàn giao thông, thanh tra sở sẽ chủ động.
Phối hợp với chính quyền địa phương kiểm tra xử lý theo quy định.
Và bàn giao cho chính quyền địa phương theo dõi giám sát.
Theo trách nhiệm mà Ủy ban thành phố đã giao.
Theo ông, vì sao câu chuyện xe dù bến cóc?
Nhất là ở khu vực trung tâm thành phố.
Dù đã được lực lượng chức năng xử lý kiên quyết.
Nhưng vẫn còn tồn tại.
Cần có giải pháp gì để xử lý hiệu quả hơn ạ?
Hiện nay nhất là cái khu vực trung tâm thành phố.
Vẫn còn tồn tại các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách.
Theo các loại hình như tuyến cố định, hợp đồng, du lịch và lữ hành.
Qua cái công tác phối hợp kiểm tra liên ngành.
Thì hầu hết các đơn vị này đều có giấy phép kinh doanh vận tải.
Để lập lại trật tự an toàn giao thông.
Cũng như đưa hoạt động vận tải hành khách trên địa bàn phố.
Đi vào nề nếp đúng quy định.
Theo thanh tra Sở Giao thông Vận tải cần những biện pháp đồng bộ.
Đặc biệt là có sự phối hợp chặt chẽ giữa chính quyền địa phương.
Với các sở ban ngành để thực hiện quyết liệt.
Và thường xuyên trong đó trách nhiệm chính.
Cũng thuộc về ủy ban các quận huyện.
Theo văn bản chỉ đạo mà Thành ủy và Ủy ban nhân dân phố.
Đã nêu ở trên.
Riêng về thanh tra Sở Giao thông.
Thì theo chức năng, nhiệm vụ và thẩm quyền quy định.
Sẽ tiếp tục tăng cường thanh kiểm tra độc lập.
Vâng, rất cảm ơn ông ngày hôm nay đã trao đổi với chúng tôi về vấn đề này.
Một đoạn đường thuộc quận 1.
Những tờ giấy thông báo vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Được cảnh sát giao thông gắn ngay trên phương tiện.
Đây là hình thức xử phạt mới.
Được Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt thí điểm.
Bước đầu đã mang lại tín hiệu tích cực trong công tác xử lý.
Tuyến đường Trần Hưng Đạo, quận 1.
Đoạn từ giao lộ Nguyễn Văn Cử, Trần Hưng Đạo.
Đến vòng xoay Quách Thị Trang.
Dài trên 2 km.
Được lựa chọn làm tuyến đường kiểu mẫu.
Mục tiêu đưa tình hình trật tự giao thông.
Tại tuyến đường này vào nề nếp.
Bảo đảm an toàn thông suốt.
Không để xảy ra ủng tắc giao thông.
Và tạo nét đẹp cho mỹ quan đô thị.
Tôi cũng muốn mở rộng ra cho cả thành phố.
Tại vì hiện nay là những cái tuyến khác.
Có nhiều cái tuyến là xe cộ chạy rất là phức tạp.
Mà nếu mà không có người hướng dẫn.
Thì họ chạy theo ý của họ thôi.
Xây dựng tuyến đường kiểu mẫu này.
Thì mọi hoạt động đi lại dễ dàng hơn.
Không thấy lấn chiếm lòng lề đường nữa.
Trên tuyến đường kiểu mẫu.
Thường xuyên có 3 chốt kiểm tra.
Gồm Trần Hưng Đạo, Nguyễn Văn Cử.
Trần Hưng Đạo, Trần Đình Xu.
Và Trần Hưng Đạo, Nguyễn Thái Học.
Ngoài nhiệm vụ chỉ huy điều khiển giao thông.
Cán bộ chiến sĩ còn kết hợp phát loa tuyên truyền.
Tại giao lộ từ 6h30 đến 8h.
Và từ 16h30 đến 18h hàng ngày.
Qua hơn 2 tuần thí điểm.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Đã tổng kiểm soát, lập biên bản 316 trường hợp.
Ghi hình xử lý vi phạm 73 trường hợp.
Tạm giữ 115 xe máy.
Tước 72 giấy phép lấy xe.
Đối với các ô tô dừng, đổ sai quy định.
Cảnh sát giao thông ghi hình qua camera.
Và dán thông báo vi phạm ngay đầu xe.
Việc dán thông báo vi phạm.
Có thể giúp cho người dân biết mình vừa mới vi phạm.
Và đã được camera ghi hình.
Của cảnh sát giao thông ghi lại.
Người điều khiển xe vi phạm.
Có thể phối hợp ngay với đơn vị phụ trách.
Việc dán thông báo để giải quyết vụ việc.
Rút ngắn được quy trình xử phạt.
Như không phải trích phiếu báo, xác minh thông tin.
Gửi về nơi cư trú của chủ xe.
Trên tuyến đường kiểu mẫu.
Không xảy ra tai nạn giao thông và ủng tắc giao thông.
Trật tự lòng lề đường được bảo đảm.
Sau đợt thí điểm này.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt.
Đề xuất mở rộng triển khai tuyến đường kiểu mẫu.
Về trật tự giao thông.
Tại nhiều khu vực trọng điểm.
Còn để tình hình vi phạm diễn biến phức tạp.
Những chiếc mô tô chuyên dụng.
Phân khối lớn, được điều khiển thuần thục.
Quy trình tuần tra, dẫn đoàn.
Được thực hiện dứt khoát, mạnh mẽ.
Hoặc tham gia xử lý nồng độ cồn vào ban đêm.
Những nhiệm vụ vốn đòi hỏi.
Kỹ năng chủ yếu dành cho lực lượng.
Cảnh sát Giao thông Nam.
Giờ được từng nữ cảnh sát thực hiện xuất sắc.
Đây là mô hình nữ cảnh sát giao thông.
Tham gia tuần tra dẫn đoàn đầu tiên.
Được thành lập trong cả nước.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Đã tiến hành rà soát lại đội hình cán bộ chiến sĩ.
Trong đó là chọn lọc được 58 đồng chí.
Cán bộ nữ cảnh sát giao thông của phòng.
Và xây dựng các phương án để tổ chức.
Tập huấn huấn luyện để đào tạo.
Và triển khai thành đội hình.
Nữ cảnh sát giao thông phục vụ công tác dẫn đoàn.
Và mục tiêu xa hơn là phục vụ cho.
Đại hội Đảng thành phố cũng như là xây dựng.
Hình ảnh đẹp của cảnh sát giao thông trong.
Địa bàn thành phố cũng như xây dựng các cái mô hình.
Hoạt động để phục vụ tích cực hơn.
Cho hoạt động đảm bảo giao thông.
Trong lễ ra mắt diễn ra mới đây.
Nữ cảnh sát giao thông đã tạo.
Dấu ấn đậm nét về hình ảnh đẹp.
Chuyên nghiệp của nữ chiến sĩ cảnh sát.
Nhân dân khi thực hiện nhiệm vụ.
Mỗi động tác điều lệnh đội ngũ tay không.
Chỉ huy điều khiển giao thông.
Dẫn đoàn, kỹ năng lái xe mô tô.
Trên sa hình, kỹ năng phanh gấp.
Khi gặp tình huống khẩn cấp.
Triển khai đội hình mô phỏng công tác dẫn đoàn.
Nguyên thủ quốc gia, lãnh đạo.
Với những kỹ năng lái xe dẫn đoàn điêu luyện và đẹp.
Ngoài nhiệm vụ tuần tra dẫn đoàn, đội hình nữ cảnh sát giao thông còn sẵn sàng thực hiện.
Tốt những nhiệm vụ mà trước đây vốn là.
Của các nam cảnh sát giao thông.
Ví dụ như là điều tiết giao thông, kiểm tra nồng độ cồn.
Và xử lý các trường hợp vi phạm về tốc độ.
Cửa ngõ Tây Bắc.
Thành phố Hồ Chí Minh từ nút giao An Sương.
Trải dài trên quốc lộ 22.
Tiếp giáp huyện Củ Chi.
Lưu lượng phương tiện lưu thông qua đây rất đông.
Kéo theo đó không ít trường hợp người đi đường.
Còn chủ quan, lơ là.
Không tuân thủ đúng quy định luật giao thông đường bộ.
Giải thích lỗi rất rõ ràng.
Xúc tích nên hầu như.
Những trường hợp người tham gia giao thông vi phạm.
Đều nhanh chóng chấp hành quy định xử lý.
Của lực lượng chức năng.
Trong khoảng một giờ đồng hồ.
Thực hiện chuyên đề kiểm tra tốc độ trên tuyến quốc lộ 22.
Tổ cảnh sát giao thông nữ đã phát hiện.
Xử lý hàng chục trường hợp.
Điều khiển xe vượt quá tốc độ quy định.
Bằng nhiều giải pháp đa dạng, linh hoạt.
Trong công tác bảo đảm trực tự an toàn giao thông.
Được thực hiện xuyên suốt gần đây.
Đã góp phần giúp tình hình vi phạm.
Trật tự an toàn giao thông, ủng tắc giao thông.
Và số vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Được kéo giảm so với cùng kỳ năm trước.